Long Biên, thành phố Hà Nội đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Ba đối tượng này nằm trong đường dây cho vay lãi nặng do Phạm Văn Thông trú tại quận Dương Kinh của thành phố Hải Phòng cầm đầu.
Từ đầu năm 2023 đến nay thì các đối tượng đã cho hơn 298 người vay.
Với 1.035 lượt, tổng số tiền cho vay là hơn 10 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 2,4 tỷ đồng.
Những người cho vay chậm trả lãi tiền sẽ bị các đối tượng hăm dọa, tạt sơn, ném chất bẩn vào nhà để uy hiếp.
Đường dây này cho vay nặng lãi.
Với thông qua phần mềm MiCAS với lãi suất cao từ 280 đến 400% một năm. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự Lê Thành Kiên và Trần Văn Nguyên.
Cùng chú tại huyện Đan Phượng của thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
trưa ngày mười ba tháng chín tổ công tác y một trăm mười một nghìn một trăm bốn mươi một
Thành phố Hà Nội phối hợp với công an phường Quang Trung, quận Hà Đông thực hiện nhiệm vụ.
Thì phát hiện hai nam thanh niên có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trong người các đối tượng có 5 đầu vam phá khóa bằng kim loại, một con dao phóng lợn.
Qua kiểm tra thì cơ quan công an xác định chiếc xe mô tô hai đối tượng điều khiển là do vừa trộm cắp vào trưa cùng ngày.
Đối với con dao mang theo thì các đối tượng khai nhận dùng để chống trả lực lượng chức năng.
Và người dân khi bị phát hiện truy đuổi.
Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, cơ sở y tế tiếp nhận điều trị nhiều nhất các nạn nhân của vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Hiện còn một người phải thở máy, các trường hợp nặng khác diễn biến tích cực, đặc biệt các bệnh nhi tâm lý đã ổn định.
Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, giám đốc bệnh viện Bạch Mai cho biết trong số 27 bệnh nhân liên quan đến vụ cháy ở Khương Hạ.
Đến nay chỉ còn một trường hợp nặng phải thở máy, đó là nam bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Tình hình nạn nhân tiến lượng rất nặng, các bác sĩ đang tích cực cứu chữa.
Về trường hợp các nữ bệnh nhân công tác tại Bệnh viện Bạch Mai đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm.
Các trường hợp còn lại thì đã tỉnh táo, có thể ra viện.
Tại các bệnh viện khác thì đang điều trị bệnh nhân là nạn nhân của vụ cháy. Các bác sĩ đều cho biết sức khỏe của các bệnh nhân tiến triển tốt.
Ổn định, tuy nhiên một số trường hợp còn bất ổn tâm lý do người thân đã tử vong.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm 3 nạn nhân mất tích ở tỉnh Lào Cai do mưa lũ.
Trong đó thì có hai nạn nhân ở xã Liên Minh, thị xã Sapa bị lũ cuốn trôi từ ngày 12 tháng 9 đến nay.
Đã 5 ngày tìm kiếm.
Tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, các lực lượng Ủy ban Nhân dân thị xã, Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Tiếp tục duy trì lực lượng, triển khai tăng cường thêm các biện pháp và đang nỗ lực tìm kiếm.
Đến 16 h ngày 17 tháng 9 năm 2023 vẫn chưa tìm thấy hai nạn nhân còn mất tích.
Còn tại xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, duy trì lực lượng tìm kiếm gần 100 người.
Gồm công an, quân sự, dân quân tự vệ và lực lượng tại chỗ.
Cùng các xã lân cận đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân khu vực hạ lưu suối Sùng Vui.
Mở rộng địa bàn tìm kiếm xuống xã Quang Kim và dọc theo sông Hồng.
Đến 16 h ngày 17 tháng 9 thì vẫn chưa tìm thấy một nạn nhân mất tích.
Hà Nội hiện ghi nhận gần 9.800 ca mắc sốt xuất huyết.
Số lượng gia tăng nhanh ở cả người lớn và trẻ em và có nhiều ca gặp biến chứng.
So với cùng kỳ năm ngoái thì con số này tăng gấp 4 lần.
Bên cạnh đó thì 2 tuần trở lại đây, số bệnh nhân nghi nhập viện với những biến chứng nguy hiểm cũng gia tăng.
Các chuyên gia nhận định thì hiện nay Hà Nội đang là trọng điểm về sốt xuất huyết của miền Bắc.
Với số ca bệnh chiếm từ 80 đến 85.
Dịch sốt xuất huyết được dự báo sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp trong tháng 9 này và tháng 10 tới đây.
Giai đoạn được coi là đỉnh dịch.
Vậy nên diệt muỗi, diệt long quăng, giữ gìn vệ sinh nơi ở và có những biện pháp bảo vệ bản thân.
Vẫn là những việc tiếp tục cần phải duy trì trong khoảng thời gian này.